Hoàn Kiếm, Hà Nội bất ngờ lao vào gốc cây ven đường. Và sau khi lao vào gốc cây, chiếc xe máy văng xa 100 m, một cô gái tử vong chưa rõ danh tính, còn một cô gái sinh năm 2000 ở Hậu Lộc, Thanh Hóa bị thương nặng. Lực lượng chức năng quận Hoàn Kiếm đã có mặt đưa nạn nhân bị thương đi cấp cứu tại bệnh viện và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc. Những ngày qua, mưa lũ khiến nhiều đoạn quốc lộ 12A đoạn qua xã Dân Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Ngay trước cửa đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo đã bị nứt gãy và bong chóc mạnh.
Trông giống như vừa trải qua một trận động đất. Hiện tuyến đường này đã bị cấm qua lại.
Cũng do sự cố sạt lở, hiện rất nhiều phương tiện, đặc biệt là người dân vừa nhập cảnh vào Việt Nam.
Qua cửa khẩu quốc tế Cha Lo đã bị tắc lại, chưa thể về xuôi.
Không chỉ trên tuyến quốc lộ 12A, mưa lũ cũng đã khiến nhiều tuyến tỉnh lộ và đường liên huyện liên xã.
Tại Quảng Bình bị sạt lở, ngập cục bộ. Hiện tại lượng mưa vẫn đang ở rất cao nên nguy cơ sụt trượt.
Tại các đoạn tuyến khu vực miền núi vẫn đang có chiều hướng gia tăng, đặc biệt là các vị trí đã sụt trượt trước đó.